Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365.
Thưa quý vị, nước ối đóng vai trò đặc biệt quan trọng đối với sự phát triển của thai nhi.
Nước ối là môi trường dưỡng chất ở thể lỏng, chứa trong buồng ối của thai phụ.
Tuy nhiên, ở một số bà mẹ khi mang thai xảy ra tình trạng thiếu ối.
Điều này gây ảnh hưởng tới sự phát triển của thai nhi.
Vậy thiếu ối là gì? Nguyên nhân do đâu?
Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu những vấn đề này trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Và đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365. Thưa bác sĩ, trái ngược với tình trạng đa ối thì ở một số sản phụ thì lại gặp phải tình trạng
Khỏe ngay khi có bất cứ dấu hiệu bất thường nào. Chúng tôi hy vọng những thông tin được cung cấp trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay sẽ giúp ích cho các chị em về cách kiểm soát lượng nước ối trong suốt quá trình thai kỳ.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hân hạnh đồng hành cùng chương trình.